các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với các đơn vị chức năng chia làm nhiều tổ công tác truy lùng ráo riết đối tượng. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Hòa Bình, Công an tỉnh Bắc Ninh, Công an huyện Thuận Thành đã phát hiện Vũ đang có mặt tại khu vực giáp với huyện Thuận Thành. Sau khi biết không thể trốn thoát, đối tượng Vũ xin ra đầu thú. Tại cơ quan công an, Vũ cho biết sau khi biết Nguyễn Trương Đại và Hoàng Văn Thám bị bắt, Vũ đã bỏ trốn tại nhiều tỉnh như Hưng Yên, Hải Phòng, Bắc Ninh.
Trước đó vào ngày 17 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối tượng Nguyễn Trương Đại, sinh năm 1994, trú xã Xuân Lâm, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh và Hoàng Văn Thám, sinh năm 1986, trú xã Tri Lễ, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Tạm giữ xe ô tô 4 chỗ ngồi biển kiểm soát 89A.
Quá trình đấu tranh, bước đầu hai đối tượng khai nhận.
Ngày 6 tháng 10, Đại và Thám được Vũ thuê lái xe ô tô tải biển kiểm soát 99C 08783 đi từ tỉnh Bắc Ninh đến công ty gạch gốm sứ Thanh Hà có địa chỉ tại thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ lấy chất thải, bơm vào 10 thùng chứa khoảng 10 mét khối, sau đó di chuyển về công ty trách nhiệm hữu hạn cơ khí cao su K90 có địa chỉ tại xã Trí Đạo, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên gửi xe.
Đến ngày 8 tháng 10, cả ba đối tượng sử dụng hai xe ô tô nêu trên chở chất thải lên địa bàn xóm Quyết Tiến, xã Phúc Tiến, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình, tiến hành xả chất thải, sau đó bỏ trốn. Hiện Công an tỉnh Hòa Bình.

Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.